Thưa quý vị và các bạn, lại thêm một hung thần ô tô khách phóng nhanh vượt ẩu gây ra tai nạn giao thông làm 4 người thương vong.
Và các hành vi vi phạm khác trong tham gia giao thông. Có như vậy mới có thể ngăn chặn tội ác do các hung thần ô tô gây cho người dân.